Tháng 7, Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ khóa 9 đã khai mạc kỳ họp thứ 13.
Tham dự kỳ họp còn có Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Cần Thơ.
Cùng đại diện cử tri thành phố.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại phiên khai mạc, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Biểu dương những thành tựu về phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng thành phố Cần Thơ.
Đạt được trong 6 tháng đầu năm, tạo đà để hoàn thành thắng lợi nghị quyết năm hai nghìn.
Và giai đoạn 2016-2020, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu yêu cầu các đại biểu Hội đồng Nhân dân.
Cần phát huy hơn nữa vai trò, trách nhiệm, đóng góp vào sự thành công của kỳ họp.
Tại kỳ họp sẽ thông qua 17 tờ trình và các báo cáo, kỳ họp dành thời gian trao đổi.
Thảo luận các báo cáo do Thường trực Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, các ban của Hội đồng Nhân dân.
Các cơ quan tư pháp thành phố và thông báo của Ban Thường trực Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố.
Thảo luận các tờ trình và dự thảo nghị quyết do Thường trực Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân trình Hội đồng nhân dân thành phố về những vấn đề cần thiết.
Bức xúc trong công tác điều hành, thực hiện nhiệm vụ quản lý nhà nước, giải quyết kiến nghị của cử tri.
Từ đó quyết định theo thẩm quyền của Hội đồng Nhân dân để triển khai thực hiện trong thời gian tới.